Nhân kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày hai tháng 9, 47 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay, ngày 1 tháng 9, tại Hà Nội, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Dự lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh có đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí Nông Đức Mạnh, Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng thành kính, lòng biết ơn vô hạn với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta, vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Sau lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương.
Anh dũng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.